Lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức gặp mặt trọng thể các cơ quan ngoại giao đoàn.
Và các tổ chức quốc tế tại thành phố Hồ Chí Minh nhân kỷ niệm ngày Quốc khánh ngày 2 tháng 9.
Với vị trí địa lý thuận lợi, cơ sở hạ tầng kỹ thuật phát triển, nguồn nhân lực dồi dào.
Và chính sách thu hút đầu tư mở rộng, Thành phố Hồ Chí Minh đang là địa điểm thu hút đầu tư.
Nước ngoài hấp dẫn tại Việt Nam và đang ra sức phát huy thế mạnh của mình.
Phấn đấu trở thành đô thị đặc biệt, một thành phố có chất lượng sống tốt.
Văn minh hiện đại nghĩa tình, có vai trò động lực trong sự nghiệp công nghiệp hóa.
Hiện đại hóa đất nước, sớm trở thành một trong những trung tâm lớn về kinh tế.
Tài chính thương mại, khoa học công nghệ của khu vực Đông Nam Á.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh đã có quan hệ hữu nghị, hợp tác với 41 địa phương nước ngoài.
Mang lại nhiều kết quả thiết thực về kinh tế, văn hóa, giáo dục, đào tạo, quy hoạch đô thị.
Phát biểu tại tiệc chào mừng, lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh khẳng định.
Thành phố sẽ làm hết sức mình để cải thiện môi trường đầu tư thông thoáng.
Kịp thời giải quyết những khó khăn và tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất.
Cho các doanh nghiệp thúc đẩy sản xuất, kinh doanh.